Tổng cục Thủy lợi vừa có công điện về việc tăng cường bảo đảm an toàn công trình thủy lợi và phòng chống ngập lụt.
Đề phòng mưa lớn do ảnh hưởng của bão số 12, khu vực Trung Bộ và Tây Nguyên.
Các tỉnh thành phố Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên, Khánh Hòa.
Con Tum, Gia Lai, Đắk Lắc, Đắk Nông, Lâm Đồng và các ban quản lý đầu tư và xây dựng thủy lợi 4.
Các ban quản lý dự án đang sửa chữa, nâng cấp hồ chứa, ra soát, lập danh sách các hồ chứa bị hư hỏng.
Hồ chứa đang thi công, hồ chứa nhỏ, hồ chứa có mức trữ nước cao để tập trung thực hiện phương án ứng phó bảo đảm an toàn công trình.
Và vùng hạ du theo phương châm 4 tại chỗ, hạn chế xả lũ trong thời gian mưa lớn, tích nước các hồ chứa hợp lý.
Bảo đảm nguồn nước phục vụ sản xuất, dân sinh, bảo đảm tuyệt đối an toàn công trình.